Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có cuộc điện đàm với Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út, Hoàng tử Faisal bin Farhan Al Saud để trao đổi về tình hình và các biện pháp thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Hai bên bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển tích cực trong quan hệ hợp tác nhiều mặt Việt Nam Ả Rập Xê Út trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh cần có sự chuẩn bị sẵn sàng để có thể thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ song phương ngay khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Hai bên nhất trí cần tăng cường trao đổi đoàn các cấp, nhất là các đoàn cấp cao, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn đang diễn biến phức tạp. Hai bên cần triển khai có hiệu quả các cơ chế hợp tác sẵn có thông qua các giao lưu trực tuyến.
Trước mắt cần chuẩn bị tốt cho kỳ họp lần thứ tư Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Ả Rập Xê Út sắp tới bằng hình thức trực tuyến, đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến đầu tư, thương mại và du lịch giữa hai nước, đẩy nhanh đàm phán, ký kết hiệp định về khuyến khích và bảo hộ đầu tư, tương trợ tư pháp, hợp tác phòng chống tội phạm, tạo khuôn khổ pháp lý cho hợp tác song phương.